Sau khi báo chí đã đưa tin phản ánh, thì tình trạng khai thác cát trái phép tại khu vực hồ Nậm Cắt.
Thuộc xã Dương Quang, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn đã tạm lắng.
Tuy nhiên hiện nay tình trạng này lại đang tái diễn.
Dọc tuyến đường từ thôn Nà Pài dẫn vào thôn Bản Pèn ở xã Dương Quang.
Lại tiếp tục xuất hiện hàng chục điểm khai thác cát sỏi trái phép giữa ban ngày.
Mà không có cơ quan chức năng kiểm tra xử lý.
Tại thôn Bản Pèn, Nà Pài, xã Dương Quang, thành phố Bắc Kạn.
Có hàng chục điểm khai thác cát, sỏi trái phép mọc lên.
Mùa khô, mực nước xuống thấp, xuất hiện nhiều bãi cát lộ thiên.
Cộng với giá cát thời điểm này khá cao.
Từ 220 đến 250 ngàn đồng một khối nên tình trạng khai thác cát ở khu vực Bản Pèn.
Và gần công trường Hồ Nậm Cắt gia tăng.
Mặc dù chính quyền địa phương đã họp và tuyên truyền về việc khai thác cát sỏi.
Khi chưa được cấp phép là vi phạm pháp luật.
Nhưng vì lợi nhuận nên tình trạng khai thác nhỏ lẻ vẫn diễn ra.
Việc khai thác cát trái phép không chỉ ảnh hưởng đến môi trường, dòng chảy.
Mà còn ảnh hưởng đến ruộng đất của người dân, làm sạt lở bờ sông.
Thiết nghĩ các ngành chức năng cần có biện pháp xử lý triệt để tình trạng này.